Công an phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cũng vừa tổ chức theo dõi và truy xét thành công 5 đối tượng thiếu niên đều dưới 16 tuổi nằm trong nhóm chuyên dàn cảnh để cướp tài sản.
Vào dạng sáng ngày 5 tháng 4, tại khu vực ngã ba Như Nguyệt và Đức Lợi Ba, khi thấy anh Phạm Bá Duy trú tại địa phương có biểu hiện say xỉn, cả nhóm bắt đầu phân công nhau.
Một người ra gây sự, số còn lại nhảy vào căn ngăn nhưng thực chất là để anh Duy rời khỏi xe máy để chiếm đoạt xe của anh Duy.
Sau khi bị phát giác, nhóm này đã dùng gậy gỗ, đá ném về phía bị hại và lấy xe tẩu thoát.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường Thuận Phước đã xác định và mời được 5 thiếu niên về trụ sở làm việc.
Tại đây tất cả đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Riêng hai đối tượng còn lại trong nhóm đang bỏ trốn.
Vụ việc đang được củng cố hồ sơ và bàn giao cho cơ quan điều tra thụ lý làm rõ.
trong ngày hôm nay